Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố bắt tạm giam Bùi Mạnh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu Sơn La.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình điều tra xác định, Bùi Mạnh Hùng trong thời gian giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu Sơn La đã ký ban hành quyết định.
Giao 52 lô đất trái pháp luật cho 52 hộ gia đình với diện tích 5.200 m hai.
Thực hiện việc thanh lý tài sản có gắn với diện tích đất trái pháp luật cho các hộ gia đình sử dụng.
Để ở lâu dài với diện tích 2.022,7 m hai.
Việc giao đất trên của đối tượng Bùi Mạnh Hùng không đúng với mục đích sử dụng đất.
Theo quyết định giao đất của Ủy ban Nhân dân tỉnh Sơn La.
Căn cứ kết quả định giá tài sản của Hội đồng định giá tài sản trong tố tụng tỉnh Sơn La xác định.
Hậu quả do hành vi sai phạm của đối tượng gây ra là đặc biệt nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.